Bay trên mùa vàng năm 2019, đó là tên gọi của lễ hội Festival Dù Lượn vừa diễn ra tại đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, với sự tham gia của 150 phi công, thu hút sự quan tâm của hàng nghìn du khách.
Tháng 9 là lúc Mù Cang Chải vào thời điểm đẹp nhất trong năm, mùa lúa đổ vàng trên những thửa ruộng bậc thang. Đây cũng là thời điểm tuyệt vời để các phi công thực hiện những chuyến bay cho khách ưa du lịch mạo hiểm.
Với chủ đề thi trình diễn bay đôi, du khách đã được chứng kiến các phi công trình diễn dù lượn và tổ chức bay đôi rất hấp dẫn, ấn tượng.
Màn trình diễn do hơn 100 phi công trong và ngoài nước đến từ câu lạc bộ dù lượn Việt Wings Yên Bái phối hợp với các câu lạc bộ dù lượn trong nước và quốc tế thực hiện nhằm tạo cơ hội cho du khách được trải nghiệm, khám phá, thưởng thức vẻ đẹp hùng vĩ của thung lũng Khau Phạ với những thửa ruộng bậc thang óng ánh màu vàng.
Khau Phạ là một trong những đèo dài nhất đất nước, cao trên 1.200 mét so với mực nước biển, điểm cất cánh cách điểm hạ cánh trên cao khoảng 600 mét.
Với các điều kiện tự nhiên về địa hình, gió và đặc biệt vào thời điểm mùa lúa chín vàng, nơi đây đã trở thành điểm bay hấp dẫn của môn thể thao dù lượn. Khau Phạ được nhiều phi công trong nước và quốc tế đánh giá là một trong những điểm nhảy dù lượn đẹp nhất thế giới.